Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Lương A Sáng, 40 tuổi.
trú tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Sáng và ông Lương Biên Cảnh, 44 tuổi, chú thành phố Long Khánh.
Có mối quan hệ là anh em họ.
Vào ngày 24 tháng 10 năm 2020, sau khi uống rượu, giữa Sáng và ông Cảnh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Hậu quả khiến ông Cảnh tử vong, Sáng đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.